Nước lũ từ thượng nguồn đổ về mạnh đã gây ra sạt lở ở nhiều địa phương của tỉnh Đồng Tháp.
Và trước những diễn biến phức tạp do sạt lở gây ra, người dân nơi đây không khỏi lo lắng.
Từ đầu năm 2019 đến nay, toàn tỉnh Đồng Tháp có diện tích đất ven sông bị sạt lở là 2,23 ha.
Ngoài ra, tỉnh Đồng Tháp cũng chịu nhiều thiệt hại về sạt lở kênh rạch nội đồng.
Tỉnh có 21 xã phường thị trấn của 8 huyện thị xã thành phố đang bị sạt lở.
Gần 6.000 hộ dân trong vành đai sạt lở cần được di rời.
Theo dự báo của ngành chức năng, từ nay đến cuối mùa lũ, tình hình sạt lở sẽ còn diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và tài sản của nhiều hộ dân.
Sắp tới, tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo các ngành chức năng tiếp tục vận động và hỗ trợ các hộ dân di rời sạt lở.
Vùng ngập sâu di rời đến nơi an toàn.
Tăng cường thông tin tuyên truyền để nhân dân chẳng chống gia cố nhà cửa, các công trình kết cấu hạ tầng nhà nước.